Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân.
Sáng nay, Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc lần thứ 16 Vesak 2019 đã tổ chức phiên bế mạc.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Chùa Tam Trúc, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã tới dự.
Trước đó, Vesak Liên Hợp Quốc lần thứ ba tổ chức tại Việt Nam do Giáo hội Phật giáo Việt Nam đăng cai.
Đã chính thức khai mạc vào sáng ngày 12 tháng 5.
Đại lễ năm nay đã đón tiếp hơn 4.000 đại biểu.
Trong đó có 1.650 đại biểu quốc tế đến từ 112 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Cùng với sự tham dự của nhiều nguyên thủ quốc gia, các nhà thực hành Phật Pháp, học giả.
Nhà hoạt động xã hội, văn hóa và chính trị.
Trong các ngày diễn ra, đại lễ đã tổ chức chuỗi hoạt động liên tục trên nhiều phương diện.
Tâm linh, văn hóa, học thuật.
Trong phiên bế mạc, ngoài các tổng kết đánh giá tổng thể của ban tổ chức.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình sẽ có bài phát biểu quan trọng.
Đại lễ năm nay cũng sẽ ra tuyên bố chung Vesak 2019.
Tuyên bố Hà Nam thể hiện sự thống nhất quan điểm, lập trường và ý chí của Phật giáo thế giới.
Qua các đại biểu tham dự đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc lần này trước các vấn đề mang tính toàn cầu.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông trong suốt những ngày diễn ra đại lễ.
Cũng đã được tuyệt đối an toàn.
Theo thống kê, đã có hơn 150.000 Phật tử và nhân dân cả nước đến với chùa Tam Trúc trong dịp này.
Một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo.
Gồm Trịnh Công Thức, chú tại tỉnh Quảng Trị và Nguyễn Sĩ Hùng, chú tại tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào tối ngày 10 tháng 3, Thức và Hùng điều khiển xe máy có dấu hiệu vi phạm luật giao thông đường bộ.
Nên bị lực lượng tuần tra chốt chặn.
911 của công an thành phố Đà Nẵng dừng xe kiểm tra hành chính.
Phát hiện các lỗi sử dụng rượu bia vẫn điều khiển phương tiện.
Xe không có gương chiếu hậu, không có giấy phép lái xe.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng chỉ tiến hành nhắc nhở cả hai.
Đến dạng sáng ngày 11 tháng 3, vì bực tức nên cả hai điều khiển xe quay lại dùng gạch ném vào lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Khi lực lượng công an điều khiển xe công vụ đuổi theo cũng bị cả hai đâm trực diện, ném hai viên gạch rồi bỏ chạy.
Tòa nhân dân quận Thanh Khê tuyên phạt Trịnh Công Thức 1 năm 3 tháng tù.
Nguyễn Sĩ Hùng một năm tù cùng về tội chống người thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ án mạng khiến một người chết, một người bị thương xảy ra tại xã Quỳnh Bảng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự đối tượng Hồ Đức Kế, 45 tuổi.
Trú tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Kế khai nhận vào sáng ngày 12 tháng 5, Kế về quê.
Đến nhà anh họ là Hồ Đăng Hội chơi.
Tại đây, giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Kế đã dùng dao cắt cổ anh Hội khiến nạn nhân tử vong.
Phát hiện anh Hội đã chết, Kế mang thi thể nạn nhân đi giấu.
Tiếp đến, Kế cầm dao chạy đến nhà bà Hồ Thị Hảo khống chế và cứa cổ bà Hảo.
Khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Sau đó Kế bỏ trốn thì bị người dân phát hiện bắt giữ.
Bước đầu Kế khai nhận nguyên nhân gây án là do mâu thuẫn cá nhân.
Sau nhiều năm lẩn trốn lệnh truy nã.
Thạch Thị Bích Tuyền, chú tại xã Tây Phú, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Khi quay về gia đình để dự đám giỗ.
Thì đã bị lực lượng công an huyện Thoại Sơn bắt giữ.
Theo hồ sơ, mặc dù không có giấy phép lái xe.
Nhưng tối ngày 11 tháng 9 năm 2010.
Thạch Thị Bích Tuyền điều khiển xe máy chở Đỗ Thị Nhọn.
Lưu thông trên tỉnh lộ 941.
Hướng từ thành phố Long Xuyên về huyện Thoại Sơn.
Khi đến khu vực thuộc ấp Trung Bình Tiến, xã Vĩnh Trạch, huyện Thoại Sơn.
Do không chú ý quan sát, đi không đúng phần đường.
Nên đã va chạm với xe máy do anh Phạm Minh Luật điều khiển.
Chở ông Phạm Văn Cạnh.
Cú đâm mạnh khiến ông Cạnh tử vong.
Còn Tuyền sau khi gây tai nạn đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 8 tháng 4 năm 2011.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn ra quyết định truy nã đối với Tuyền.
Về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa phát hiện một vụ vận chuyển số lượng lớn mỹ phẩm không rõ nguồn gốc.
Tại đoạn đường Hồ Chí Minh qua địa phận phường An Bình, thị xã Buôn Hồ.
lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát bốn mươi bảy b một nghìn năm trăm bảy mươi bảy
1577 do tài xế Hoàng Đình Cường điều khiển.
Có vận chuyển một số hàng hóa chủ yếu là mỹ phẩm.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế xe khách không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc của số hàng trên.
Qua kiểm đếm có 2.000 gói thuốc ủ trắng và hàng trăm hộp tuyếp mỹ phẩm không có nhãn hiệu.
Cường khai nhận được thuê vận chuyển số hàng hóa trên từ Hà Nội.
Về giao hàng ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.